Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đang thụ lý điều tra bổ sung vụ án Nguyễn Thái Luyện cùng đồng phạm.
Can tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Từ tháng 5 năm 2016 đến tháng 9 năm 2019, Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba.
Với vai trò chủ mưu đã lợi dụng sự hiểu biết về pháp luật đối với việc chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Đã tìm cách lách luật, tạo dựng nên hệ thống kinh doanh dự án bất động sản không có thật.
Theo mô hình đa cấp, cam kết trả lãi mua lại với giá cao, tự vẽ và phân lô trái pháp luật trên nền đất nông nghiệp.
Tự đặt tên dự án do các đồng phạm đứng tên nhận chuyển nhượng từ nguồn tiền cá nhân và thu tiền của khách hàng.
Thông qua các hợp đồng ủy quyền, hợp đồng hợp tác, tạo sự tin tưởng cho khách hàng về tính hợp pháp của dự án.
Từ đó ký hợp đồng thỏa thuận chuyển nhượng quyền sử dụng đất với công ty Alibaba.
Chiếm đoạt một lượng tiền đặc biệt lớn của khách hàng ở nhiều địa phương khác nhau trên cả nước.
Để phục vụ công tác điều tra xử lý vụ án theo đúng quy định của pháp luật.
Đề nghị bị hại trình báo gửi đơn để được ghi lời khai, giải quyết theo quy định của pháp luật.
Tại trụ sở Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, số 674 đường 3 tháng 2.
Phường 14, quận 10, tp Hcm, số điện thoại 069 318 7783, gặp đồng chí Đại úy Phạm Đình Cường.